Từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 9 năm 2017, tại tỉnh Tuyên Quang sẽ diễn ra Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao lần thứ nhất và Lễ hội Thành Tuyên năm 2017 với sự tham gia của 13 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Những nội dung chính diễn ra trong Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao lần thứ nhất và lễ hội Thành Tuyên năm 2017 gồm đêm hội Thành Tuyên năm 2017.
Liên hoan nghệ thuật quần chúng và trình diễn trang phục dân tộc Dao, trưng bày triển lãm sắc màu văn hóa dân tộc Dao, trưng bày giới thiệu ẩm thực dân tộc Dao.